Trong khi đó, kết quả sơ bộ tại cuộc bầu cử Tổng thư ký Đảng Dân Chủ PD, đảng Trung tả và cũng là lực lượng đối lập lớn nhất của Liên minh chính phủ Thủ tướng Meloni cho thấy.
Phó Chủ tịch vùng Emilia Romagna, bà Elly Schlein đã giành thắng lợi trước đối thủ của mình, ông Stefano Bonaccini, Chủ tịch vùng, với tỷ lệ phiếu bầu là 53,8% so với 46.
Với kết quả này, bà Elly Schlein đã trở thành nữ lãnh đạo đảng PD đầu tiên thay thế cựu tổng thư ký đảng này.
Ông Enrico Letta, người đã tuyên bố từ chức sau khi đảng PD thất bại trong cuộc bầu cử quốc hội diễn ra vào tháng 9 năm 2022.
Chiến thắng của bà Schlein tại vòng bầu cử sơ bộ được coi là một bất ngờ lớn khi trước đó, tại cuộc bỏ phiếu vòng đầu tiên do các thành viên của đảng tiến hành nhằm chọn ra hai người trong vòng bốn người lọt vào vòng bầu cử sơ bộ.
ông stefano bonassini thống đốc
Ông Stefano Bonaccini, thống đốc của Emilia, là người chiếm ưu thế trước bà Schlein.
Trước đó vào ngày 26 tháng 2, cuộc bầu cử sơ bộ của đảng PD đã diễn ra. Hơn 5.500.
Trăm điểm bỏ phiếu đã được mở từ 8 giờ tới 20 giờ cùng ngày trên khắp Italia.
ước tính đã có hơn một triệu cử tri tham gia bỏ phiếu tại cuộc bầu cử sơ bộ này